Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Ngô Gia Tự, mùng 3 tháng 12 năm 1908, mùng 3 tháng 12 năm 2000.
Sáng nay, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức hội thảo Đồng chí Ngô Gia Tự, nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và Cách mạng Việt Nam.
Nhằm ôn lại cuộc đời hoạt động và những cống hiến to lớn của đồng chí Ngô Gia Tự đối với Đảng và cách mạng Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ sự tri ân đối với người cộng sản mẫu mực. Dự và chủ trì hội thảo có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hội thảo đã nhận được 37 ý kiến tham luận của các nhà khoa học, đại biểu đến từ các cơ quan trung ương và địa phương.
Trong đó tập trung vào các nội dung khẳng định sự đóng góp của đồng chí Ngô Gia Tự đối với cách mạng Việt Nam.
Trên phương diện người khởi xướng phong trào vô sản.
Hóa, đặt tiền đề cho sự ra đời của các tổ chức cộng sản ở Việt Nam.
Bên cạnh đó cũng nhấn mạnh tư tưởng, nhân cách cao đẹp của đồng chí Ngô Gia Tự.
Nhất là trong việc giáo dục, nêu gương sáng cho các thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Giữ vững bản lĩnh chính trị, góp sức cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội thảo là dịp để đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng vẻ vang.
Khơi dậy niềm tự hào về lịch sử đấu tranh kiên cường của các thế hệ cha anh.
Nhất là thế hệ trẻ, tạo không khí sôi nổi, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.